Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin liên quan đến trùm buôn lậu 10 tường.
Vào chiều tối qua ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Võ.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp.
Vào các giao dịch ngân hàng nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp của số tiền.
Trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường do phạm tội mà có.
Cũng trong ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã thực hiện lệnh khám xét một số nơi ở của Nguyễn Văn Võ.
Và thu giữ được nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại ấp Chiến Thắng, xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng vào giữa tháng 8 năm 2000.
Theo cáo trạng, Lý Văn Thắng cùng nhiều người khác đã tổ chức đá gà ăn tiền.
Đặng Công Minh đến chơi thua 1 triệu đồng nhưng không có tiền trả nên bị đuổi về.
Ấm ức vì điều đó, Minh rủ bạn bè đem hung khí đến nơi tổ chức đá gà của Thắng để đánh nhau.
Tại đây, 6 người bên nhóm của Minh đã lao vào hỗn chiến cùng 5 người bên nhóm của Thắng.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên.
Tổng mức hình phạt dành cho 11 bị cáo là 31 năm 3 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản, bị phát hiện, một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra tại xã Giang Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Và hung thủ đã bị bắt sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa.
Tuổi, trú tại xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy.
Sau khi mà nhận được tin báo và tới hiện trường thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi.
Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ hiện trường, rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết.
Thì tổ công tác xác định đây là một vụ án rất khó khăn, xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động, dùng dao nhọn để đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng.
Thì lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra, chúng tôi cũng ban đầu thì có hướng điều tra thì có thể là mâu thuẫn cá nhân.
Hết người bị hại xong đó đến người trong gia đình. Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai.
Sau 24 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Bông đã làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây án là Isen Bia, 26 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Tham gia đi trộm với Ysen vào đêm hôm đó còn có Iter Pitmlo, 25 tuổi, trú cùng xã.
Bước đầu công an huyện Krông Bông làm rõ, tối 20 tháng 9, Ysen mang theo một con dao bấm và một chiếc kìm cắt sắt đến nhà Itapit rủ đi trộm cắp thì Itapit đồng ý.
Sau đó cả hai đi đến xã Đăng Cang, huyện Grongbong.
Tại đây, hai đối tượng đột nhập ba chòi rẫy của người dân nhưng không trộm cắp được tài sản gì có giá trị.
Khi đến nhà bà Hoa, Ysen đột nhập vào trong thì bị anh Tân phát hiện nên rút dao đâm anh Tân một nhát gây thương tích 45% rồi bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Được biết, Ysen từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau khi công an sớm làm rõ được vụ án, đưa đối tượng về thử nghiệm điều tra, bà Hoa đã phần nào yên tâm, vui mừng, viết thư cảm ơn đến công an huyện Krông Bông.
Trong 2 ngày đó dân ai cũng hoang mang hết, không ai, những hai đêm đó không ai ngủ được hết.

Công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện.
Chi cục Hải quan của cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn vừa bắt giữ hai đối tượng.
Đang vận chuyển 3 bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch, Nông Văn Hướng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển heroin.
Qua biên giới thuộc khu vực xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Ngoài ba bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ 18 chiếc móng nghi là móng hổ.
Khai thác tại chỗ, Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch nhờ Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra hoàn tất hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng.
Điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm tình hình.
Đội điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với công an phường 9.
Đã bắt quả tang đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lý Thị Lan Hương, chú tại phường 9 thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 191 gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng, ba điện thoại di động, hơn 41 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận 191 gói ni lông trên là ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau nhiều tháng thực hiện các biện pháp giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Tâm lý muốn xả hơi xuất hiện trong không ít nam thanh niên có lối sống buông thả.
Chính vì vậy, để phòng ngừa ngăn chặn không để phát sinh tội phạm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã và đang tập trung các biện pháp để đấu tranh.
Chiều ngày 22 tháng 10, sau khi ăn mừng sinh nhật tại Đà Lạt.
Cả nhóm 15 thanh niên nam nữ rủ nhau về Lâm Hà để hát karaoke và sử dụng ma túy.
Số ma túy gồm ketamin, thuốc lắc được Nguyễn Văn Hưng, 31 tuổi.
trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, chuẩn bị từ trước.
Và đối tượng này cũng là người trực tiếp pha trộn ma túy để mọi người sử dụng.
Qua công tác trinh sát địa bàn, khoảng 23 giờ, công an huyện Lâm Hà bất ngờ đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, 6 mảnh vỡ viên nén nghi thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin còn sót lại.
Bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn, ghế và sàn nhà.
Qua test nhanh, 11 trong tổng số 15 người có kết quả dương tính với ma túy. Các cái đối tượng này thì là dân tạm trú trên địa bàn không phải của huyện Lâm Hà mà của Đức Trọng và của Đà Lạt. Nên là cái công tác ban đầu thì xác minh về cái nhân thân lai lịch của công an huyện Lâm Hà đã phải triển khai ngay lập tức để xác định về.
Trước đó, dự báo sau khi tỉnh Lâm Đồng cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ.
Tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là tệ nạn xã hội sẽ diễn biến phức tạp.
Các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt kết hợp cùng công an các phường đã tăng cường tuần tra phát hiện.
Ba người đang bay lắc điên cuồng trong tiếng nhạc lớn.
Tại biệt thự 126E đường Khe Xanh thuộc phường 10 thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện nhiều ketamin còn lại trên đĩa xứ.
Một viên ma túy tổng hợp, hai gói ni lông bên trong chứa ketamin.
Cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể như thẻ nhựa, loa, đèn laser.
Tới sinh nhật lúc 3 giờ chiều, rồi tổ chức ăn nhậu tới tầm chập tối.
Xong rồi

Tuyền.

lý do này là không có mục đích dùng đồng thời
Xào ke cho mọi người chơi.
Với tinh thần kiên quyết phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai những tổ tuần tra trinh sát địa bàn.
Để nhanh chóng phát hiện, xử lý hiệu quả các đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đang du lịch khám phá thì bị lạc, rất may.
Công dân đã được công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn phối hợp giải cứu an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, hai công dân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hải Dương.
Đến tham quan tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Rồi đi bộ vào trong rừng với mục đích trải nghiệm khám phá.
Và sử dụng dịch vụ Google Maps qua mạng 4G để tìm vị trí.
Tuy nhiên, khi đi sâu vào trong rừng thì bị mất sóng, không xác định được vị trí hiện tại.
Và không nhớ đường ra.
Do điện thoại sắp hết pin.
Hai công dân này đã tìm cách do sóng định vị vị trí nhờ lực lượng chức năng cứu nạn.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc đã khẩn trương xác định vị trí người bị nạn.
Phối hợp với công chức địa chính xã thành lập tổ tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy hai người bị nạn trong tình trạng bị thương ở chân.
Hết lương thực, người mệt lả vì đói, rét và khát.
Tổ công tác đã tiếp tế lương thực, nước uống và đưa người bị nạn về trụ sở công an xã an toàn.
Thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi cho hơn 816.000 ca bệnh COVID-19.
Trong số các trường hợp đang điều trị, hiện chỉ có 434 ca phải thở máy, can thiệp ECMO.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện hơn 108.000 xét nghiệm cho gần 168.000 lượt người.
Địa phương đã đánh giá và công bố cấp độ dịch.
Theo kế hoạch đã ban hành vào ngày 29 tháng 10, từ ngày 31 tháng 10 cho đến ngày 2 tháng 11.
Tỉnh Bình Dương sẽ tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ trên địa bàn.
Thưa quý vị, những ngày qua, tỉnh Bắc Giang đã tập trung xét nghiệm cho toàn bộ công nhân tại các khu công nghiệp.
Thông qua công tác xét nghiệm thì đã phát hiện ra một số trường hợp nhiễm COVID-19 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Luxshare ICT Việt Nam.
Đang hoạt động tại khu công nghiệp Quang Châu.
Hiện chính quyền địa phương đang cùng với doanh nghiệp khẩn trương thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Khẩn trương truy vết, kiên quyết không để dịch lây lan trong các khu công nghiệp.
Các trường hợp dương tính với COVID-19 mới phát hiện tại công ty trách nhiệm hữu hạn Luxshare ICT Việt Nam.
Đều đang làm việc tại xưởng D của doanh nghiệp.
Ngay sau khi xuất hiện các ca f, doanh nghiệp này đã ra soát lập danh sách các trường hợp F1, F2.
Cách ly tập trung và cách ly tại nhà, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho người lao động.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, Sở Y tế, Công an tỉnh.
Đã khẩn trương giả soát, truy vết và khoanh vùng các trường hợp liên quan.
Để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong khu công nghiệp.
Các doanh nghiệp cũng đang tập trung đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm, tầm soát cho công nhân lao động.